Sáng ngày 23 tháng 4 tại cửa khẩu Lao Bảo, tỉnh Quảng Trị, Bộ Tư lệnh Quân khu 4 đã tổ chức lễ trao tặng một số trang thiết bị y tế thiết yếu.
Hỗ trợ đợt một cho quân đội nhân dân Lào, góp phần giúp nước bạn thực hiện tốt công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Thay mặt Đảng ủy Bộ Tư lệnh Quân khu 4, Thiếu tướng Hà Tân Tiến, Phó Tư lệnh Quân khu đã trao tặng cho Quân đội Nhân dân Lào.
Các trang thiết bị phòng chống dịch COVID-19 gồm 2.000 kg hóa chất, 4.000 bộ trang phục chống dịch, 8.800 khẩu trang y tế 4 lớp.
Khẩu trang vải, 3.600 chai dung dịch sát khuẩn nhanh và bình phun thuốc tích điện, tổng giá trị hơn 2 tỷ đồng.
Thay mặt Quân đội Nhân dân Lào, Đại tá Khăm Nho Linh Sổm Phu, Sư đoàn trưởng Sư đoàn 4 Quân đội Nhân dân Lào chúc mừng Việt Nam đã thành công bước đầu.
Trong phòng chống dịch COVID-19 và cảm ơn sự quan tâm nghĩa tình của quân khu 4 đã dành nhiều tình cảm cho quân đội nhân dân Lào.
Món quà này có ý nghĩa quan trọng, góp phần giúp Đảng, Chính phủ, quân đội và nhân dân Lào chiến thắng dịch bệnh COVID-19.